Kết quả điều tra đầu năm 2017, Phan Hữu Phượng tức Phượng Dâu, chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông và Nguyễn Thành Kiệt là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Trúc.
Cùng nhau mua hơn 600 mét khối gỗ đấu giá có nguồn gốc trục vớt dưới sông Đắc Đam.
Sau đó Phượng và Kiệt lợi dụng việc vận chuyển gỗ này để tổ chức khai thác vận chuyển hàng trăm mét khối gỗ.
Có nguồn gốc bất hợp pháp về các kho ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông chế biến, hợp thức hồ sơ để tiêu thụ.
Biết Lê Quang Thái, đội trưởng đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1.
Thuộc Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông có quyền hạn kiểm tra xử lý vi phạm trong lĩnh vực lâm sản.
Trên địa bàn huyện Cư Rút nên Kiệt đã tiếp cận và đưa cho Thái hàng trăm triệu đồng.
Để Thái làm ngơ cho hành vi khai thác gỗ trái phép của mình.
Liên quan đến vụ trộm 8,3 tỷ đồng xảy ra tại xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Chiều ngày hôm qua 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt giữ được Hồ Đức Thiện, chú tại tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 4 tháng 12, bị hại trình báo khi gia đình đi vắng thì bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt.
Trộm cắp tổng tài sản hơn 8,3 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Long Hồ.
Đã có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm, lấy lời khai của những người có liên quan.
Sau 3 tuần tập trung lực lượng điều tra, Công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ được Hồ Đức Thiện.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Trong chiều cùng ngày, Thiện được di lý từ tỉnh Con Tum về Vĩnh Long để phục vụ điều tra.
Không quen biết hay thủ oán gì với bị hại, thế nhưng ba đối tượng trú tại quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã xông vào chém tới tấp khiến cho nhiều người bị thương.
Thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng. Hiện công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng có liên quan trực tiếp đến vụ việc.
Nhóm đối tượng gồm Phạm Văn Diệp, Phan Thanh Quang, ông Tiến Sơn cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Được biết, vào tối ngày 8 tháng 11, Diệp và Sơn đến trước quán karaoke trên địa bàn.
Phường Hòa Thọ Đông với mục đích là chờ bạn. Tại đây Diệp có lời qua tiếng lại.
Với Hồ Quốc Vĩ và nảy sinh mâu thuẫn. Mặc dù được can ngăn nhưng Diệp vẫn gọi Quang.
Mang theo mã tấu đến trả thù. Vừa tới hiện trường, Quang xông vào chém tới tấp nhóm của Vĩ.
Khiến Vĩ bị thương tích 24%. Tại cơ quan công an, Diệp khai nhận từng có hai tiền án.
Về tội cố ý gây thương tích và đánh bạc, ra tù chưa được bao lâu, nay lại tái phạm.
Liên quan đến vụ ô tô container đâm xe Innova đi lùi trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Làm 4 người thiệt mạng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với tài xế container Lê Ngọc Hoàng.
Lệnh tạm giam tính từ ngày 13 tháng 12, quyết định này căn cứ quyết định trả hồ sơ.
Điều tra lại vụ án của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp. Cơ quan công an cho rằng.
Việc tạm giam lái xe container thêm 120 ngày là cần thiết và đúng quy định của pháp luật.
Do tính chất phức tạp của vụ việc, ngoài bị can Hoàng, Ngô Văn Sơn lái xe Innova.
Cũng bị áp dụng biện pháp tố tụng tương tự.
Một người đàn ông lái xe ô tô trong tình trạng không tỉnh táo đã gây ra vụ tai nạn liên hoàn.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, 25 tháng 12.
Cụ thể vào khoảng 20 h 40 phút tối qua, trên đường Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, Trần Quyết Thắng trú tại phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 31F 9382 đang di chuyển trên đường Trần Duy Hưng.
Theo hướng từ đại lộ Thăng Long về trung tâm thành phố Hà Nội. Khi tới trước cửa nhà số 27.
Đã bất ngờ đâm vào một ô tô và hai xe máy đang di chuyển trên đường.
Sau khi gây tai nạn, chiếc xe này bỏ chạy và tiếp tục va chạm.
Một xe taxi rồi mới dừng lại.
Nam tài xế gây tai nạn sau đó xuống xe trong trạng thái không tỉnh táo.
Vụ tai nạn đã khiến hai phụ nữ mang bầu đi xe máy phải nhập viện.
Để kịp thời tiếp nhận, xử lý và giải quyết các thông tin phản ánh về công tác phục vụ vận tải.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt do các tổ chức cá nhân cung cấp.
Cục Đường sắt Việt Nam vừa công bố số điện thoại đường dây nóng 24 trên 24 giờ.
Trong các ngày nghỉ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Kỷ Hợi 2019.
Số điện thoại đường dây nóng sẽ kịp thời tiếp nhận, xử lý và giải quyết các thông tin phản ánh.
Về công tác phục vụ vận tải, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt dịp Tết.
cụ thể tổng đài điện thoại đường dây nóng là tám trăm sáu mươi năm ba trăm sáu mươi bảy năm trăm sáu mươi năm
Ngoài ra còn có số điện thoại đường dây nóng của lãnh đạo Cục Đường sắt Việt Nam.
Và phụ trách an toàn tại các khu vực Bắc Trung Nam.
Trong dịp Tết Dương lịch 2019, Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Kỷ Hợi.
Các tổ chức cá nhân có thể gọi phản ánh thông tin vào các đường dây nóng bất cứ lúc nào. Bản tin nhanh 9 giờ ngày 26 tháng 12 đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.